Thưa quý vị, vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bóc gỡ mắt xích quan trọng.
Trong một đường dây chuyên mua bán ma túy xuyên quốc gia, thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Cùng một khẩu súng bắn đạn cao su và hàng chục viên đạn.
Vào trưa ngày 13 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố và Công an quận Hải Châu.
Đã phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an tiến hành kiểm tra một ngôi nhà.
Trên đường Hàn Thuyên bắt quả tăng đối tượng Trần Thanh Quân, 29 tuổi, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 8 viên thuốc lắc, trọng lượng 3,2 kg.
Được cất giấu trong thùng bánh kẹo.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Quân tại 93 Ngô Thị Sĩ, phát hiện thêm 375 viên ma túy tổng hợp.
Một số gói ma túy đá và ketamin cùng một khẩu súng cao su với 56 viên đạn.
Quân khai nhận số ma túy trên vừa được một thanh niên cư trú tại Đức vận chuyển về Việt Nam và giao cho Quân tiêu thụ.
Tám giờ tối ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục bắt khẩn cấp Nguyễn Viết Hồng Dũng, 26 tuổi, trú tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là đối tượng đã tổ chức vận chuyển đưa ma túy từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam và giao cho Quân.
Hình thành đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia từ nước ngoài về Đà Nẵng và các tỉnh thành khác của miền Trung.